Kính thưa quý vị, thị trường hiện nay diễn biến theo chiều hướng là không thuận lợi cho nhiều ngành.
Đặc biệt là ngành bất động sản với khó khăn hàng đầu là siết tín dụng đối với người mua nhà.
Và rất khó để các nhà phát triển bất động sản tiếp cận các nguồn vốn.
Ngày 8 tháng 11 vừa qua, lãnh đạo chính phủ đã mời lãnh đạo Bộ Xây dựng và lãnh đạo các doanh nghiệp.
Đến dự cuộc họp nhằm tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho thị trường bất động sản.
Xung quanh những khó khăn mà thị trường bất động sản đang phải đối mặt.
Tiêu điểm kinh tế đã có buổi trao đổi với tiến sĩ Sử Ngọc Khương.
Hiện là giám đốc cấp cao đầu tư Savills Việt Nam.
Xin được cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời mời tham gia chương trình ạ.
Sáng ngày 8 tháng 11, lãnh đạo chính phủ đã có cuộc họp với 11 doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản khu vực phía Nam cùng Hiệp hội Bất động sản.
Tp hcm Horea và Bộ Xây dựng nhằm tháo gỡ.
Khó khăn vướng mắt cho thị trường bất động sản.
Các doanh nghiệp được mời dự trực tiếp gồm Novaland, Phú Mỹ Hưng.
Becamex, Hưng Thịnh, IMG, Hoàng Quân, Him Lam, Đại An, Phú Cường.
Sơn Kim Plan, DIC, Khang Điền.
Đồng thời, một số doanh nghiệp bất động sản lớn tại khu vực phía Bắc như.
Vingroup, Sun Group, Ecopark, Tuần Châu, TNG, Flamingo cũng dự họp trực tuyến.
Cuộc họp diễn ra trong bối cảnh thị trường bất động sản.
Đang rất khó khăn.
Theo ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Horea, thị trường có khả năng rơi vào suy thoái.
Nếu nhà nước không sớm ban hành các giải pháp điều chỉnh hỗ trợ kịp thời và hiệu quả.
Ông này cũng cho biết một số tập đoàn doanh nghiệp bất động sản đang thu hẹp.
Quy mô đầu tư sản xuất kinh doanh như dừng, trì hoãn hoạt động đầu tư.
Thi công xây dựng một số dự án, dừng triển khai các dự án mới.
Dừng phát hành cổ phiếu tăng vốn, dừng IPO.
Và đánh giá những động thái này không chỉ trực tiếp làm giảm nguồn cung.
Ngân sách nhà nước mà còn tác động đến vấn đề an sinh xã hội.
Ảnh hưởng đến sự phục hồi và tăng trưởng kinh tế.
Mặt khác, do tắt nguồn vốn tín dụng, trái phiếu và cả nguồn vốn huy động từ khách hàng.
Một số tập đoàn doanh nghiệp bất động sản đói vốn nên phải vay vốn ngoài xã hội.
Với lãi suất rất cao, đầy rủi ro.
Nếu mà để nhìn nhận một cách khách quan thì không biết là hiện tại thị trường.
Bất động sản của Việt Nam là đang ở mức nào ạ? Là khó khăn.
Rất khó khăn hay là đang khó khăn nghiêm trọng thưa tiến sĩ?
Cái gì và rất khó là rất khó so với cái gì? Thì như vậy thì chúng ta quay lại câu chuyện 2010, 2011 á, vào những cái thời điểm mà thị trường bắt đầu khó khăn á, được xem là khó khăn khi lãi suất lên trên 20%, khi mà room tín dụng từ 35 37% phải đề xuống lại dưới 30%, thì đối với hiện tại như chúng ta hiện tại á, thì thật sự á, thì chúng ta đang nằm trong cái vùng á, là không cấp tín dụng. Như vậy là thật sự là khó.
Chứ còn trước kia chúng ta đang điều tiết hạn chế cái room tín dụng thì nó lại thuận lợi rồi.
Đây chúng ta là xem như là hầu hết các cái lĩnh vực bất động sản tôi đang xem.
Xét là các cái dự án hầu như là đang được các cái nguồn vốn bơm vào các cái dự án.
Cũng như cái người vay.
Cái thứ hai nữa, cái khó nữa là đối với thị trường bất động sản hiện tại là khó rất nhiều.
So với 2010, 2011, đó là cái bên cạnh góc độ về tài chính á.
Cái nguồn tín dụng bơm vào dự án đó và lãi suất đó, thì là cái liên quan đến cái việc là pháp lý của dự án.
Vào năm 2010 11 thì cái dự án được phê duyệt và các cái dự án đi rất là trơn tru.
Và cái nguồn cung trên thị trường rất lớn.
Vào thời điểm đó chúng ta bị là khủng hoảng nguồn cung trên thị trường.
Bây giờ hiện tại chúng ta là do cái vấn đề pháp lý chúng ta rất là khó khăn.
Dẫn đến là cái khủng hoảng thiếu.
Chúng ta nghe cái câu chuyện khủng hoảng thiếu thì thật sự nó không có bùi tai lắm.
nhưng mà thực sự là khó khăn

Đây là lý do là thị trường tới hiện tại giờ trên hai góc nhìn về tài chính và pháp lý.
Thì tôi cho rằng thị trường so với 2010, 2011 rất khó.
Dạ, tiến sĩ vừa chia sẻ là thị trường hiện nay đang là rất rất khó.
Tiến sĩ nhấn mạnh rất nhiều. Vậy thì không biết là bắt đầu từ đâu là nguyên nhân ạ?
Trước tiên chúng ta phải thẳng thắn với nhìn với nhau là lâu nay.
Từ khoảng 5-7 năm nay, thị trường bất động sản Việt Nam.
Chúng ta rất khó trong cái câu chuyện vấn đề về pháp lý của dự án.
Đặc biệt là các cái bước về phê duyệt dự án.
Từ 1 phần 2 ngàn, 1 phần 500.
Rồi đến cái thông báo nghĩa vụ tiền sử dụng đất.
Thông báo nghĩa vụ tài chính.
Thật sự rất là khó.
Và cái điều này đã làm cho thị trường bất động sản Việt Nam chúng ta kém hấp dẫn.
Làm cái chi phí đẩy đầu vào của dự án quá cao.
Và cái chi phí đầu ra cho một sản phẩm quá nhiều.
Dẫn đến người dân phải chịu các cái chi phí này.
Và cái kế tiếp.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 đầu năm 2020.
Thì ngân hàng.
Nhà nước đã có cái tín hiệu bắt đầu.
Siết dần khu vực tín dụng ở khu vực bất động sản.
Và bắt đầu cuối năm 2000.
Đầu 2005.
Chúng ta kiểm tra rất chặt về cái việc phát hành trái phiếu.
Khi mà thị trường nó có nhiều cái tiềm năng và rủi ro.
Thì trong trường hợp này thì cái nguy cơ rủi ro rất là nhiều.
Cho cái thị trường trái phiếu.
Thì như vậy chúng ta đã có những cái động tác là.
Kiểm soát chặt chẽ cái room tín dụng.
Kiểm soát cái việc phát hành trái phiếu của các doanh nghiệp.
Do vậy dẫn đến là cái sự khó khăn của các doanh nghiệp bất động sản.
Khó đi rất là nhiều.
Nhưng trên cái bình diện chung thì chúng ta nhìn thấy rằng là.
Kiểm soát tín dụng ở đây trong trường hợp đây là nhằm.
Để đảm bảo cái sức khỏe của hệ thống.
Trong cái trường hợp là chúng ta đã nói về hệ thống ngân hàng.
Cái thứ hai nữa là nhằm đảm bảo được các cái cân đối lớn của chính phủ.
Có rất là nhiều ý kiến bi quan cho rằng là hiện nay là thị trường bất động sản.
Là đang bị mất thanh khoản và dần là dẫn đến suy thoái.
Thì không biết là quan điểm của tiến sĩ như thế nào ạ?
Tôi cho rằng là hiện tại bây giờ thị trường mất thanh khoản.
Chúng ta phải nhìn ở góc giao dịch.
Nó bị hạn chế bởi vì sao?
Bởi vì cái người bán người ta đòi giá quá cao.
Và cái người mà F1, cái người mua sơ cấp á, họ chuyển nhượng lại á.
Họ bằng giá quá cao.
Và bản thân cái người mà mua có nhu cầu để ở, ví dụ bất động sản nhà ở.
Để mua thì thật sự ra nó vượt qua khả năng chi trả của người ta.
Do vậy là mất thanh khoản trên thị trường thứ cấp.
Chúng ta phải nhìn như vậy, mất trên khoảng trên rừng thứ cấp.
Còn đối với thị trường sơ cấp á, thực ra chúng ta đâu có nguồn cung mới đâu.
Tôi nhớ là khoảng quý 3 2022 này khoảng 4 dự án ở thành phố Hồ Chí Minh được đưa ra thị trường.
Thì như vậy nó không đại diện cho đại bộ phận người dân ở thu nhập trung bình và thấp.
Thì cái tính thanh khoản ở đây là mất thanh khoản ở những cái phân khúc cao cấp.
Mất thanh khoản ở cái thị trường thứ cấp.
Bản thân khu vực bất động sản tôi nghĩ khó mà cái nào mà tác động đến nền kinh tế của chúng ta.
Tại vì trong thời gian vừa qua là chúng ta còn hàng hóa còn đó.
Chúng ta thể hình dung là trong cái bối cảnh kinh tế, tiền và hàng hóa là luôn luôn là hai cái đối trọng.
Nếu chúng ta hàng hóa chúng ta không bán được thị trường thì nó vẫn còn ở đây.
mà nếu chúng ta bán được thường thì cái cung tiền nó nằm ở đây
Thì vấn đề còn lại là làm sao ở khu vực bất động sản.
Họ tạo ra cái dòng tiền, họ lưu thông dòng tiền mới là quan trọng.
Còn nếu họ để đấy không á, thật sự là họ sẽ khó khăn, họ sẽ chết.
Sau cuộc họp ngày 8 tháng 11, loạt ông lớn địa ốc Novaland, Him Lam, Hưng Thịnh cùng Horea.
Kiến nghị 10 vấn đề giải cứu thị trường bất động sản.
Theo đó, đề nghị Thủ tướng xem xét thành lập ban công tác đặc biệt hoặc tổ công tác đặc biệt.
Để tháo gỡ khó khăn cho một số doanh nghiệp và dự án điển hình.
Bên cạnh đó xác định vướng mắc pháp lý là vướng mắc lớn nhất.
Chiếm 70% khó khăn của các dự án bất động sản.
Nguyên nhân chủ yếu là do một số quy định pháp luật.
Không đồng bộ, thống nhất.
Tiếp đến là các vấn đề về thủ tục hành chính.
Quy trình về thủ tục đầu tư dự án đô thị, nhà ở thương mại.
Tiền sử dụng đất đối với các dự án bất động sản, nhà ở thương mại.
Cần sớm được tháo gỡ.
Cuối cùng, đáng chú ý là đề nghị xem xét nới trần.
Tín dụng thêm khoảng từ 1% để có thêm nguồn vốn tín dụng khoảng 100.000 tỷ đồng.
Để hỗ trợ cho thị trường bất động sản trong giai đoạn cao điểm cuối năm.
Ngoài cái vấn đề mà pháp lý thì chúng ta cần phải có thời gian để giải quyết thì tín dụng.
Cho thị trường bất động sản là rất quan trọng.
Vậy thì cái việc mà đề xuất nới room tín dụng cho bất động sản trong lúc này.
Liệu có khả thi hay không?
Và nếu như mà nó có khả thi thì có giải quyết được cái khó khăn trước mắt hay không?

Các dự án đang thực hiện, triển khai.
Nhưng vì siết chặt tín dụng ngay lập tức cắt đi.
Cái nguồn tín dụng của họ thì họ rất là khó khăn.
Cái nhóm thứ hai là những nhóm dự án đã sẵn sàng về mặt pháp lý.
Để mà có thể thực hiện phát triển khai để có đưa sản phẩm ra thị trường.
Tôi nghĩ những cái nhóm này rất là cần thiết.
Bởi vì trong thời gian vừa qua họ đầu tư rất là nhiều tiền bạc.
Thì đến giờ này họ chưa được thu được đồng nào hết.
Mà đùng một cái chúng ta cắt đi cái nguồn tín dụng, họ không thể thực hiện.
Án. Thì tôi nghĩ là đối với hai cái nhóm này.
Là cần thiết.
Còn những cái nhóm mà dự án.
Mà nó thật sự là chưa.
Người ta dùng tay không để người ta dùng cái từ là.
Dùng tay không bắt giặc á, thì những cái nhóm này.
Chưa xong pháp lý, chưa gì hết mới được.
Cái địa điểm thuận chủ trương không đã.
Đi vay để làm những cái công việc.
khác và sai mục đích thì tôi nghĩ những cái nhóm này
Chúng ta nên dừng lại. Dạ, vậy thì.
Ngay lúc này thì chúng ta cần có thêm.
Những cái giải pháp nào không thưa tiến sĩ?
Hợp tác với các doanh nghiệp trong và ngoài nước tôi nghĩ là cần thiết.
Tại vì lâu nay khi mà chúng ta.
Đối với các gì thị trường.
Bất động sản khi mà chúng ta xong rồi pháp lý xong á.
Các doanh nghiệp Việt Nam hầu như.
Là muốn tự phát triển.
Và dùng vốn vay của ngân hàng.
Để chi? Để không muốn chia sẻ.
Các cái lợi ích.
Của các đối tác khác tham gia vào dự án.
Do vậy khi mà ngân hàng.
Họ thắt chặt room tín dụng lại.
Thì ngay lập tức là các cái lực đỡ.
Khác của họ không còn nữa.
Thu từ khách hàng không được vì chúng ta không tiếp tục.
Được thực hiện dự án. Do vậy thì các.
Chủ dự án thường rất là khó khăn.
Tuy nhiên ở các nước trong khu vực tôi thấy là Nhật Bản.
Hàn Quốc, các cái doanh nghiệp.
Họ khá lớn.
Nhưng khi mà họ làm các cái dự án, họ thường.
Phối hợp với các cái.
Đối tác khác để nhằm tăng cường.
Các cái sức mạnh khác nhau.
Về tài chính, về năng lực phát triển dự án.
Và con người. Dạ, vậy thì thưa tiến sĩ.
Là qua cái lần mà đối mặt khó khăn này.
Thì chúng ta rút ra được điều gì?
Về cái thị trường bất động sản hả?
Tôi nghĩ rằng vẫn như câu chuyện của 2010.
Thì các doanh nghiệp của chúng ta hầu như là.
Cái việc tái cấu trúc các cái.
Danh mục đầu tư.
Tái cấu trúc về cái nguồn vốn.
Dường như là không được cân nhắc.
Bởi vì trong những năm.
Vừa qua là chúng ta là.
Trước Covid thì hầu hết các dự án rất phát triển.
Rất là tốt, cho nên hầu hết các doanh nghiệp.
Cứ sa đà vào cái.
Thuận lợi mà quên cân nhắc lại.
Cái việc mà tái cấu trúc lại các cái danh mục đầu tư.
Khi trong trường hợp bất khả kháng xảy ra.
Hoặc tái cấu trúc lại cái nguồn vốn khi.
Thị trường đảo chiều.
Hoặc khi như trong thời gian vừa qua.
Ngân hàng nhà nước cũng như chính phủ.
Siết chặt vào tín dụng hoặc là kiểm soát chặt.
Về trái phiếu thì ngay lập tức chúng ta khó liền.
Như vậy thì để mà nhìn.
Cái câu chuyện dài hơi hơn.
Tôi cho rằng đối với các.
Doanh nghiệp bất động sản nói riêng và các doanh nghiệp.
Ở các lĩnh vực khác nói chung á.
Thì cái việc mà cần.
Có những cái bài toán.
Về cấu trúc về tài chính.
Nó mang tính trung và dài hạn.
Thì nó sẽ ổn định hơn.
Chứ bây giờ chúng ta nhìn thấy các nước trên thế giới.
Họ có nhiều cái tập đoàn rất lớn.
Ví dụ như Nhật Bản.
Họ có nào là Honda, Toyota.
Họ có rất nhiều cái tập đoàn mang hàng trăm năm, 200 năm.
Hoặc là Hàn Quốc.
Có những cái tập đoàn nó mang tính kế thừa 100-200 năm.
Chúng ta nhìn lại ở Việt Nam chúng ta có bao nhiêu doanh nghiệp.
Từ trước năm 1975 đến hiện tại giờ.
Họ sống trên 50 năm.
Do vậy thì cái tính kế thừa.
Và những cái bài toán về tài chính.
Để làm cái ổn định của doanh nghiệp là cái cần thiết.
Trong những cái bối cảnh mà.
Kinh tế thế giới.
Có tác động rất lớn vào nền kinh tế Việt Nam.
Dạ, xin được cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ trong ngày hôm nay ạ.
Kính thưa quý vị, với việc họp bàn với các doanh nghiệp vừa qua cho thấy.
Chính phủ đã vào cuộc rất quyết liệt.
Hy vọng là sắp tới trong cuộc họp với người đứng đầu cơ quan chính phủ tại Hà Nội.
Sẽ tổng kết những khó khăn.
Và tìm ra được giải pháp cho doanh nghiệp bất động sản.
Kính thưa quý vị, chương trình Tiêu điểm Kinh tế của thành phố hôm nay xin được phép khép lại.
Một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ Sử Ngọc Hương đã tham gia chương trình ạ.